Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang cho biết đã tiến hành khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Làm rõ nguyên nhân vụ hai người chết tại khu vực tổ 25B, phường Bình Khánh, thành phố Long Xuyên.
Nạn nhân là anh Trương Tiến Dũng và chị Nguyễn Thùy Ngọc Hiếu là bạn gái của anh Dũng.
Cùng chú tại huyện Trợ Mới, tỉnh An Giang.
Theo thông tin ban đầu, hiện trường vụ việc là phòng trọ mà anh Dũng và chị Hiếu đã thuê khoảng một tuần.
Đến sáng ngày 22 tháng 1, bạn của anh Dũng đến gõ cửa nhưng thấy cửa bị khóa trong và không ai trả lời.
Nên đã báo với chủ nhà. Khi chủ nhà trọ kiểm tra và nhìn qua khe thông gió thì phát hiện anh Dũng đang chết.
Trong tư thế treo cổ, chị Hiếu nằm dưới nền gạch, xung quanh có nhiều vết máu.
Hiện nguyên nhân vụ việc đang được các cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Về tội phạm ma túy, phòng cảnh sát điều tra.
Tội phạm về ma túy công an tỉnh Lào Cai.
Ngày hôm qua, khi tiến hành làm nhiệm vụ tại khu vực thôn Xả Hồ, xã Phong Niên, huyện Bảo Thắng.
Đã phát hiện bắt quả tăng hai đối tượng có hành vi mua bán trái phép 10 bánh heroin.
Hai đối tượng là Lù Xeo Nhà và Tráng Xeo Chúng cùng chú tại huyện Bảo Thắng.
Số ma túy này được các đối tượng cất giấu trong ba lô mang theo người.
Tại cơ quan công an, đối tượng Tráng Xeo Chúng khai đã nhận 10 bánh heroin của một người Mông sống tại Trung Quốc.
Sau đó gọi điện cho Lù xeo nhà tìm người mua hàng.
Sau khi liên hệ được khách mua hàng thì chúng và nhà đã hẹn nhau để mang đi tiêu thụ.
Là nữ giới nhưng thủ đoạn thì rất tinh vi và manh động.
Đỗ Thị Xuân Hồng, chú tại huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng.
Liên tục thực hiện các vụ cướp giật tài sản.
Và hiện Hồng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tiểu Cần, tỉnh Trà Vinh tạm giữ hình sự.
Ngày 20 tháng 1, anh Thạch Thanh cùng vợ và con gái 2 tuổi.
Đến dự lễ khánh thành chánh điện chùa ấp 6.
Xã Tân Hùng, huyện Tiểu Cần.
Lợi dụng lúc vợ chồng anh Thanh không để ý.
Hồng đã dùng kìm bấm sợi dây chuyền vàng 18K của con gái anh Thanh.
Phát hiện sự việc, vợ chồng anh Thanh liền chi hô và bắt giữ đối tượng.
Giao cho cơ quan công an.
Tại cơ quan điều tra, Hồng khai nhận trong hai ngày 19 và 20 tháng 1.
Đã cướp giật 14 sợi dây chuyền các loại tại chùa ấp 6.
Rồi giao cho Lâm Ngọc Thủy, trú tại phường 2 thành phố Sóc Trăng cất giữ.
Tiến hành xác minh và mời đối tượng Thủy về cơ quan làm việc.
Thủy khai có giữ hộ Hồng 6 sợi dây chuyền vàng.
Công an huyện Tiểu Cần đã thu giữ được 8 sợi dây chuyền bằng kim loại màu vàng.
Ba điện thoại di động và gần 7 triệu đồng tiền mặt.
Ngoài ra Đỗ Thị Xuân Hồng còn khai nhận đã thực hiện chót lọt 3 vụ móc túi.
Với số tiền gần 3 triệu đồng tại khu vực chùa ấp 6.
Vào sáng ngày hôm nay, Công an huyện Yaleo, tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam 2 tháng đối với Nguyễn Huy Thái.
Trú tại thị trấn Ia Răng, huyện Yaleo để tiếp tục điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Bước đầu công an huyện Yaleo làm rõ Thái chuyên tổ chức đưa các cô gái trẻ.
Đến phục vụ cho các quán karaoke trên địa bàn huyện Yaleo và tỉnh Gia Lai.
Ngày 26 tháng 12 năm 2018, một cô gái được bạn rủ xuống huyện Yaleo làm việc.
Và ở chung trong nhà với 13 cô gái khác là tiếp viên quán karaoke.
Tại đây thì Thái đã điều cô gái trên đi phục vụ tại các quán karaoke.
Tuy nhiên do bị khách sàm sỡ.
Nên cô gái đã bỏ ra ngoài thì về bị Thái đánh.
Đến ngày 13 tháng 1, cô gái trên bị nghi ngờ lấy trộm 4 điện thoại của các nữ tiếp viên cùng phòng.
Nên Thái đã dùng còng số 8 còng tay rồi dùng mũ bảo hiểm và tay chân đánh đập dã man trong 2 ngày.
Tại cơ quan công an, đối tượng Thái thừa nhận hành vi tra tấn khiến nạn nhân bị thương tích 10%.
Liên quan đến vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng khiến 8 người tử vong tại Kim Thành, Hải Dương.
Cơ quan chức năng đã khởi tố và bắt tạm giam Lương Văn Tâm.
Trú tại xã Tĩnh Túc, huyện Nguyên Bình, tỉnh Cao Bằng.
Hiện đang ở trọ tại Hà Đông là lái xe gây tai nạn.
Như tin đã đưa vào chiều ngày 21 tháng 1 trên quốc lộ 5.
Đoạn chạy qua xã Kim Lương, huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương.
Một xe tải mang biển kiểm soát 29C 71953 đã đâm thẳng vào đoàn người vừa đi viếng nghĩa trang về.
Khiến 8 người tử vong.
Sau đó, tài xế Lương Văn Tâm đã tới cơ quan công an để trình diện.
Bước đầu lái xe Lương Văn Tâm khai nhận đã liên tục sử dụng ma túy đá trong vòng một tuần qua.
Và gây ra tai nạn trong lúc đang ngủ gật.
Liên tục trong những ngày qua, công an các quận huyện và phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an.
Tp hcm đã tiến hành kiểm tra đo nồng độ cồn và chất kích thích đối với tài xế điều khiển xe ô tô.
Qua đó thì đã phát hiện 16 trường hợp tài xế dương tính với ma túy và gần 300 tài xế điều khiển phương tiện trong tình trạng say xỉn.
Trước mắt, công an địa phương đã lập hồ sơ 15 tài xế không có nơi cư trú ổn định để đưa đi cai nghiện.
Tài xế có nơi cư trú được đưa về địa phương lập hồ sơ xử lý.
Cũng trong đợt kiểm tra này, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã phối hợp với các đơn vị chức năng kiểm tra kiểm soát hơn 3.400 trường hợp.
Tại hai cửa ngõ chính phía đông và phía tây của thành phố.
Sau 5 ngày ra quân phát hiện xử lý 291 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Trường hợp vi phạm các lỗi liên quan đến an toàn giao thông.
Tạm giữ 33 xe ô tô, 266 mô tô các loại. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh của chúng tôi.